Bên lề APPF 27, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cũng đã có cuộc hội kiến với Thủ tướng Vương quốc Campuchia Samdech Hun Sen.
Tại hội kiến, Chủ tịch Quốc hội bày tỏ ấn tượng trước công tác tổ chức chuẩn bị công phu cho APPF 27.
Cũng như sự đón tiếp trọng thị, chú đáo của nước chủ nhà.
Đồng thời cho biết, thành phần đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam đến Campuchia có Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu và nhiều đại biểu Quốc hội.
Điều này thể hiện sự ủng hộ của Quốc hội Việt Nam đối với hội nghị thường niên lần thứ 27 của APPF.
Đồng thời bày tỏ tin tưởng hội nghị sẽ thành công tốt đẹp.
Về phần mình, Thủ tướng Hun Sen khẳng định Campuchia có được sự phát triển như ngày nay không thể tách rời sự chung tay hỗ trợ giúp đỡ của Việt Nam.
Thời gian tới, Thủ tướng Hun Sen cho rằng hai nước cần tiếp tục tăng cường hợp tác để thúc đẩy hơn nữa quan hệ hữu nghị truyền thống Việt Nam Campuchia ngày càng phát triển.